Ngay khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về một người đàn ông đang sống trong hang khỉ thuộc thôn Văn Đẹp, xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, lực lượng chức năng đã nhanh chóng triển khai phương án tiếp cận đối tượng.
Thời điểm nhận được tin báo đó, công an huyện Mường Khương đang có một tổ cán bộ công tác tại xã Thanh Bình nên ngay lập tức phương án truy lùng đối tượng được triển khai.
Sáu cán bộ cả chính quyền công an xã và huyện.
Ngay lập tức tìm đường lên hang khỉ để trị bắt đối tượng.
Chúng nhân dân là báo tin là tại khu rừng khỉ, ở khu vực rừng sâu, rừng khỉ có cái căng bạt, cái bạt và có cái khói.
Thì chúng tôi là sau khi tiếp nhận thông tin thì chúng tôi đã cùng với trưởng công an xã, huy động trưởng công an xã, công an viên, trưởng thôn.
Và chúng tôi gồm.
6 đồng chí trực tiếp lên để xác minh các đối tượng.
Chúng tôi chia làm hai tổ.
Và nó là trên đường lên rất là khó lên mà không có lối đi, mà nó chỉ là đường rừng leo trèo thôi. Tôi.
Tôi là tổ, tôi với đồng chí Tráng Sinh Cha là trưởng công an xã, đồng chí Hòa là trưởng thôn, là cùng một tổ phía trên.
Còn đồng chí Cù Hòa, đồng chí Hoàng Văn Dùng và đồng chí Sáng là công an viên là đi tổ.
Bên dưới là đi ngang.
Lực lượng trinh sát được chia ra làm hai mũi tiến lên hang khỉ.
Mũi trinh sát gồm đồng chí Tráng Xín Trà, trưởng công an xã Thanh Bình, đã tiến sát được tới khu vực hang khỉ.
Thì thấy một người đàn ông đang ngồi ăn cơm.
Người đàn ông ấy chính là Marcel Chứ.
hàng sinh tra
Cái hang nó ở trên một cái ấy này, nó vách đá này.
Cái ngọn một cái cây gỗ to như này nó mọc.
Dưới này nhưng mà cái hang nó ở trên lưng chừng cái ngọn này.
Thế nên là rất nguy hiểm.
Mà chỉ cần sơ ý một cái trượt chân thôi.
Hoặc là ấy một tí là có thể là rơi xuống vách đá.
Khi cách nơi người đàn ông đó ngồi chỉ khoảng hơn 10 mét thì có một đồng chí trong tổ hô lên.
Khi vừa nghe tiếng người nói, người đàn ông kia liền vơ khẩu súng lên và bắn liên hồi.
Tiếng súng chát chúa làm xé toạc không khí tĩnh lặng của núi rừng.
Và tiếng súng đó cũng làm cho đồng chí Tráng.
Xín Trà quỵ ngã và ra đi mãi mãi.
Thì chúng tôi tiếp cận cái lều thì cái tổ bên dưới đồng chí Cù Hòa, Cù Xuân Hòa, đồng chí phát hiện.
Nhìn thấy người, đồng chí hô là yêu cầu ra kiểm tra thì đối tượng ngay lập tức là đối tượng đã bắn về phía chúng tôi.
Thì lúc đấy trời cũng đã tối nhá nhem.
Khi có tiếng súng nổ thì các anh em tản ra.
Nghe thấy tiếng súng, tổ công tác bao vây quanh miệng hang rút phải xuống dưới.
Rồi cử người về huyện báo cáo.
Lợi dụng lúc đấy người đàn ông quay trở lại vào hang.
Vơ vội đồ đạc rồi tẩu thoát.

Công an huyện Mường Khương tại xã Thanh Bình.
Bảo vệ là.
Tại hang khỉ của thôn Vang Đẹp của xã Thanh Bình, huyện Mường Khương.
Có một đối tượng đã dùng súng bắn vào tổ công tác.
Làm cho đồng chí Tráng Xin Trà, trưởng công an xã bị hy sinh.
Lúc đó tiếp nhận được tin báo.
Chúng tôi đã tổ chức huy động lực lượng, triển khai lực lượng công an huyện xuống địa bàn.
Chính vì vậy mà khi lực lượng công an huyện đến truy bắt.
Thì hắn ta đã bỏ đi từ khá lâu trước đó.
Nấu ăn ở đây.
Tuy nhiên là khi buổi tối đối tượng sẽ nghỉ tại những cái hang hốc này.
Mà đối tượng nó đã.
Sau khi gây án nó đã lợi dụng cái địa hình rừng núi, nó đã.
Bỏ trốn khỏi địa bàn.
Thế nên là khi vào thì coi như là.
Trèo lên được cái hang đá nó là rất vất vả.
vách đá nó dựng đứng lên
Nên là chúng tôi đã triển khai.
Lên thì coi như là bám theo vách đá.
Men theo vách đá.
Và từ 9 giờ tối.
Chúng tôi leo theo vách đá mà lên đến cái hang đó.
Thì coi như là 3 giờ sáng.
Chúng tôi lục soát.
Thế và chờ đến sáng này chúng tôi đã triển khai để tìm.
Và phát hiện ra được.
Lúc đó thì ở huyện cũng đã tăng cường xuống rồi.
Lực lượng xuống rồi.

thì mới phát hiện ra được
Đồng chí Tráng Xin Trà bị bắn xuyên từ bụng cho lên mang tai.
Thế nên coi như nằm chết ở dưới chân cái vách đá đó.
Sau khi gây ra cái chết cho đồng chí Tráng Xín Trà.
Người rừng Ma Xeo Chứ tiếp tục bỏ trốn vào rừng sâu.
Và sống dọc hai bên bờ sông Chảy.
thuộc huyện Simacai của tỉnh Lào Cai.

Đối với lực lượng công an tỉnh Lào Cai.
Cái chết của đồng chí Trà đã đưa vụ án vào giai đoạn vô cùng phức tạp.
Vì vào thời điểm đó, ở khu vực biên giới đang có nhiều vấn đề nảy sinh.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai đã huy động lực lượng truy bắt lên đến hàng trăm cán bộ chiến sĩ vào cuộc.
Và đến ngày 11 tháng 8 năm 1998, Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai đã quyết định thành lập chuyên án 898G để tập trung lực lượng, phương tiện điều tra truy bắt thủ phạm gây án.
Tỉnh đã lập chuyên án.
898G để đấu tranh sàng lọc các cái đối tượng.
Vì đây là một cái địa bàn nó miền núi rừng, đi lại đường rừng đường xá xa xôi.
Hồi thời điểm ấy nó chưa có đường như bây giờ.
Thì việc đi lại rất khó khăn.
Và trực tiếp tôi cũng đã tham gia chuyên án đấu tranh qua sàng lọc.
Thì mới mở ra mấy cái đối tượng.
Trong đó là có đối tượng Ma Xeo Chứ này là đối tượng là.
Đưa vào diện nghi.
Qua mô tả của người dân thì Sùng Lử, người bỏ trốn tại Ủy ban Nhân dân xã Tà Thàng.
Có nhiều đặc điểm giống với người ở trong hang đá đã bắn chết đồng chí Tráng Xín Trà.
Và cũng từ đây, mọi dấu vết của tên người rừng sống trong hang đá dần được hé lộ.
Từ tình tiết hắn khai là đã đi bộ đội được 7 năm.
Ban chuyên án đã chỉ đạo.
Giả soát toàn bộ số người đi bộ đội.
Có thời gian từ 7 đến 8 năm tại các xã giáp bên bờ sông Chảy.
Thuộc các huyện Mường Khương và Bắc Hà.
Qua xác minh tại thôn Phìn Cư 1, xã Nàn Xín, huyện Bắc Hà.
Có một đối tượng tên là Marcel Chứ, sinh năm một nghìn chín.
Đi bộ đội từ năm 1976 đến năm 1982 thì ra quân về làm phó chủ tịch xã.
Năm 1990 làm xã đội trưởng.
Và sau đó chứ bỏ lên giường không rõ lý do.
Giám định thì coi như là nó trùng khớp với cái vỏ đạn.
Do cái khẩu súng mà đối tượng lấy cắp của công an xã Tà Thàng.
Sau đó thì mới tập trung vào cái điều tra và xác định là cái đối tượng gây án ở Tà Thàng.
Bỏ trộm ăn cắp súng ở Tà Thàng và đối tượng bắn chết đồng chí Trà.
Với quyết tâm truy bắt bằng được kẻ thù ác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và phát động phong trào quần chúng nhân dân.
Là hai huyện Mường Khương và Bắc Hà.
Lực lượng công an đã thu thập được thông tin là có một số người làm nương ở bờ sông Chảy.
Và số người đi rừng có gặp một người mang theo khẩu súng AK.
Và khi thấy người này họ đều bỏ chạy.
Suốt từ năm 1999 đến năm 2000.
Trong khu vực rừng già có nhiều hiện tượng lạ, như có khói ở trong rừng.
Các lều, nương bị mất thức ăn.
Khiến cho quần chúng nhân dân hoang mang, lo sợ, không dám đi rừng một mình.
Đối tượng nó vẫn xuất hiện, nó có vũ khí.
Thế cho nên là nó làm cho quần chúng nhân dân hoang mang.
Hai nó là lúc nào cũng cảm giác cái địa bàn của mình không an toàn.
Có một cái đối tượng nó hoạt động như phỉ như thế.
Nhưng mà dân gặp vẫn gặp.
Nó mang súng, mang vũ khí như thế.
Thì là một cái nó nói về.
An ninh chính trị là trật tự an toàn xã hội là thì đánh giá là cái địa bàn nó không an toàn.
Các vụ án vùng cao nhiều khi bắt nguồn từ những nguyên nhân thật đơn giản.
Nhưng hậu quả lại hết sức đau lòng.
Vụ Marcel Chứ này cũng vậy.
Tất cả cũng chỉ bắt đầu từ việc bị nghi ngờ, bị ma nhập.
Nên đối tượng phải chạy trốn vào rừng.
Rồi từ đó tất cả hệ lụy xảy ra.
Ở vùng cao, đa phần đối tượng đều chạy trốn theo cách của Marcel Chứ.
Nghĩa là sau khi gây án thường bỏ trốn vào nơi rừng thiêng nước độc.
Các cái vụ trọng án xảy ra trên địa bàn tỉnh nói chung.
Cũng như là một số xảy ra tại địa bàn huyện Mường Khương.
Trong đó thì có cái vụ án điển hình là vụ án đối tượng gây án là Ma Xeo Chứ.
Sau khi gây án thì các đối tượng thường lựa chọn cho mình cái giải pháp.
Thứ nhất là trốn lên rừng cao, rừng già, núi cao.
Hoặc thứ hai là nhanh chóng lẩn trốn sang Trung Quốc.
Đây là một trong những cái phương án lựa chọn và là cái thủ đoạn.
Của tội phạm và gây khó khăn rất lớn cho công tác điều tra xác minh cũng như truy bắt đối tượng.
Xác định được đối tượng gây án không hề dễ truy bắt.
Như gã người rừng, nơi rừng hoang núi thẳm còn khó vạn lần hơn.
Có thể nói là như việc mò kim đáy bể vì đối tượng rất thông thuộc địa bàn.
Còn lực lượng chức năng thì không, nên việc truy lùng và bắt giữ đối tượng là vô cùng phức tạp.
Thêm nữa, khả năng tự sinh tồn, thích nghi với cuộc sống hoang dã.
Đã khiến các đối tượng trở nên cực kỳ manh động và liều lĩnh.
Khó khăn vất vả, bám trụ nơi rừng thiêng nước độc là thế.
Nhưng tung tích của người rừng Ma Xeo Chứ vẫn là một ẩn số với toàn bộ ban chuyên án.
Từ năm 2000 đến năm 2008, hễ bất cứ khi nào nghe được người dân thông tin về đối tượng Chứ.
Thì lực lượng công an lại lên đường.
Không quản ngại nắng mưa, gió rét, nước lũ, ăn ngủ trong rừng, hàng nghìn lượt cán bộ, chiến sĩ công an, dân quân.
Và lực lượng vũ trang địa phương tham gia truy bắt Marcel Chứ nhưng đều thất bại.
Núi cao rừng rậm và treo leo này.
Thực ra nói là chúng tôi đi xuống này là khi mà xuống bờ sông Chảy này.
Từ trên xã Cao Sơn xuống bờ sông Chảy này.
Thì nhìn từ trên Cao Sơn xuống sông Chảy là nó như một sợi chỉ trắng.
Xuống là phải mất gần một buổi.
Xuống, đi xuống này, cứ xuống này, cứ chân người nọ chạm đầu người kia.

vì bách đá mới dựng đứng khe suối mới này

để sinh tồn trong rừng thương nước độc trốn tránh ánh mắt của những người lạ bản thân chứa cũng phải trả những cái giá rất đắt nguy hiểm tới tính mạng

Vì từng có 7 năm sống trong quân đội.
Được thăng đến chức tiểu đội trưởng.
Có nhiều thành tích trong truy bắt biệt kích thám báo.
Gia Quân lại làm xã đội trưởng.
Được phát súng và lựu đạn bảo vệ bà con.
Nên Chứ rất am hiểu chiến thuật ẩn mình.
Phòng thủ, rút lui.
Năm lẩn trốn.
Mặc dù bị lực lượng chức năng truy bắt gắt gao.
Nhưng chưa bao giờ Chứ phải đứng trước nguy cơ bị bắt sống.
Khó khăn, vất vả bám trụ nơi rừng thiêng nước độc là thế.
Nhưng tung tích của người rừng Marcel Chứ.
Vẫn là một ẩn số với toàn bộ ban chuyên án.
Từ năm 2000 đến 2000.
Hệ bất cứ khi nào nghe được người dân thông tin về đối tượng Chứ.
Thì lực lượng công an lại lên đường.
Đi như thế là thường xuyên là bị đói.
Không mang theo lương thực.
Vì nó nặng, nặng là không mang đi được.
Thì chỉ mang mì tôm hoặc là bánh kẹo đi.

Ăn mì tôm sống, ăn cây rừng.
Trong một lần như là đi truy đuổi cái đối tượng này.
Đói quá thì là anh em này ăn cái quả rừng ấy.
Nó chín, trông rất đỏ.
Không có kinh nghiệm cho nên chúng tôi ăn vào.
Hái ăn mà thấy nó ngọt.
Ăn vào xong bắt đầu là bị ngộ độc.
Coi như là nói là.
Xè một mồm một nhãi ra.
Xong rồi nó bị miệng nôn trôn tháo.
Rất may hôm đó có đồng chí trưởng công an xã đi.
Người Mông đồng chí đi, đồng chí biết cách chữa.
Thì đồng chí bảo lấy viên đạn bẻ ra.
Bẻ ra xong nó bắt đầu uống cái thuốc súng thì lại khỏi.
Không quản ngại nắng mưa, gió rét, nước lũ.
Ăn ngủ trong rừng.
Hàng nghìn lượt cán bộ, chiến sĩ công an.
Dân quân và lực lượng vũ trang địa phương.
Tham gia truy bắt Marcel Chứ.
Nhưng đều thất bại.
Về trong cái quá trình hoạt động.
Thì đối tượng nó cũng lẩn trốn.
Thì đối tượng nó cũng có những cái biện pháp.
Nó đánh lạc hướng.
Rồi nó sử dụng các cái động tác ngụy trang.
Làm cho rất là khó trong quá trình điều tra.
Qua các cái hang mà chúng tôi biết được.
Thì đối tượng này cũng hầu hết là chọn.
Là phải cái hang nó phải có.
Nó ở cái chỗ quan sát được.
Cái thứ hai nữa là.
Hầu hết hang nào cũng có nước gần.
Không có nước trực tiếp ở đấy mà.
Thì cũng.
nó cũng ở quanh gần đấy
Phải có nước.
Cái hang mà gây án của đối tượng này là.
Có nước ở ngay trong hang chảy ra.
Cho nên nó lựa chọn.
Rất là cũng có cái sự quan sát.
Tức là nó phải có cái phòng thủ.
Quan sát từ trong hang ra được.
Trong suốt thời gian gần 20 năm lẩn trốn.
Marcel Chứ đã lập hàng trăm căn cứ.
Dọc 80 km sông chảy cực kỳ hoang vu.
Vì từng có 7 năm sống trong quân đội.
Được thăng đến chức tiểu.

Có nhiều thành tích trong truy bắt biệt kích thám báo.
Ra quân lại làm xã đội trưởng.
Được phát súng và lựu đạn bảo vệ bà con.
Nên Chứ rất am hiểu chiến thuật ẩn mình.
Phòng thủ, rút lui.
Mươi năm lẩn trốn.
Mặc dù bị lực lượng chức năng truy bắt gắt gao.
Nhưng chưa bao giờ chứ phải đứng trước nguy cơ.
Bị bắt sống.
Hôm đó là ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Trên đường y đi chợ mua thực phẩm về.
Chứ bị người dân.
Xã Thàng Chư Phìn, huyện Simacai.
Bất ngờ phát hiện.
Khi đang đi bộ ra phía bờ sông chảy.
Tin này được nhanh chóng báo.
Tới đồng chí Sùng A Xín.
Trưởng công an xã Thàng Chư Phìn.
Anh Xín một mặt báo.
Cho Ủy ban nhân dân xã để xin thêm lực lượng.
Một mặt vẫn cùng.
Quần chúng nhân dân bám theo dấu.
Của tên người rừng.
Qua theo dõi nắm được quy luật hoạt động của người rừng.
Là khi xuống chợ hắn sẽ cất súng ở rừng.
Và trong điệu chỉ có dao.
Nên lực lượng dân quân quyết định chặn lại để kiểm tra. Nhưng tên người rừng đã.